hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cùng tội danh này, ông Nguyễn Hữu Bách, nguyên Phó Cục trưởng và ông Phan Hữu Tuấn, nguyên Phó Tổng cục trưởng bị tuyên phạt 5 năm tù.
Ông Bùi Văn Thành bị tuyên phạt 30 tháng tù và ông Trần Việt Tân bị tuyên phạt 36 tháng tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Sau phiên tòa sơ thẩm, Phan Văn Anh Vũ kháng cáo kêu oan.
Ông Trần Việt Tân kháng cáo đề nghị tòa phúc thẩm xem xét bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của mình.
Ông Nguyễn Hữu Bách và ông Phan Hữu Tuấn cùng kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Ông Bùi Văn Thành kháng cáo đề nghị tòa phúc thẩm xem xét cho mình được hưởng án treo.
Trong khi đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội cũng có kháng nghị về phần dân sự liên quan đến một số công ty đơn vị.
Ngay phần thủ tục, chủ tọa phiên tòa yêu cầu triệu tập ông Trần Đình Ba, Tổng giám đốc công ty Bắc Nam 79 đến phiên tòa với tư cách người làm chứng và người có nghĩa vụ liên quan.
Theo kế hoạch, phiên tòa phúc thẩm diễn ra trong 3 ngày từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 6.
Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án vi phạm quy định về quản lý và sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí do bị can Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm và đồng phạm thực hiện, xảy ra tại thành phố Đà Nẵng.
Hôm nay, cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành khám xét chỗ ở của bị can Trương Duy Nhất, nguyên trưởng văn phòng đại diện báo Đại Đoàn Kết, giai đoạn từ năm 1998 đến năm 2011 tại thành phố Đà Nẵng.
Trước đó, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trương Duy Nhất về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản, quy định tại Điều 355 Bộ Luật Hình sự do có những vi phạm pháp luật liên quan đến nhà, đất công sản tại thành phố Đà Nẵng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án nhằm làm rõ toàn bộ hành vi phạm tội của bị can Trương Duy Nhất và những cá nhân tổ chức có liên quan để.
Xách của hai phụ nữ đi đường. Bên trong túi có 1,7 triệu đồng và một số giấy tờ cá nhân thì bị bắt giữ. Hiện công an thành phố Đà Lạt đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.